Trong suốt cuộc đời sáng tác của mình, nhạc sĩ tài hoa Trần Quang Lộc đã sáng tác khoảng 600 ca khúc.
Những bài hát của ông mang đậm tình người, tình quê và được công chúng yêu thích.
Về đây nghe em còn nhớ Huế không?
Chợt Nghe Em Hát là những bài hát đã ở lại trong lòng nhiều thế hệ khán giả.
Đặc biệt ca khúc Có phải em mùa thu Hà Nội là một trong những ca khúc nổi tiếng nhất của nhạc sĩ Trần Quang Lộc.
Trước khi đến với nội dung chính trong chương trình tuần này.
Mời quý vị và các bạn điểm qua những hoạt động văn hóa văn nghệ.
Đã diễn ra tuần qua.
Mekong Show là chương trình nghệ thuật tổng hợp kết hợp giữa hai loại hình xiếc và rối nước.
Khai thác được hầu hết các kỹ thuật của xiếc như nhào lộn, sức mạnh đôi tay, thăng bằng, tung hứng, quay lụa, nhảy dây.
Mekong Sâu với hàm lượng khoảng 60 phút đã kể được câu chuyện khẩn hoang của đất Nam Bộ.
Từ ngày đầu chinh phục thiên nhiên.
Cho đến thành tiệu nông nghiệp, công nghiệp và văn hóa nghệ thuật như sau này.
Dù kịch bản nhiều thông điệp, tưởng ngôn ngữ xiếc không tải hết được.
Nhưng bằng tay nghề vững vàng, đạo diễn Nguyễn Phi Sơn đã kể câu chuyện mạch lạc, dễ nắm bắt.
Với các khán giả nhí hoặc những người nước ngoài, thể hình, hành động và âm nhạc là đủ cho tất cả. Vinh danh con cháu vua Hùng toàn cầu.
Chúng, đồng bào, kiều bào và bạn bè quốc tế. Hơn 40 năm làm nghệ sĩ và hơn 30 năm truyền lửa say mê cho các thế hệ sau.
Họa sĩ Trần Văn Quân đã sở hữu cho mình một gia tài mà ông muốn giới thiệu tới đồng nghiệp.
Cũng như những người yêu nghệ thuật trong nước, đặc biệt là nghệ thuật đồ họa.
Trần Văn Quân thu thập trong đó hầu hết các thể loại tranh thuộc ngành nghề đồ họa.
Như tranh in đá, tranh khắc gỗ, tranh ghép gỗ, tranh khắc mica.
Các tác phẩm của họa sĩ Trần Văn Quân mộc mạc về đề tài nhưng phong phú về thể loại và đặc sắc.
Trong cách thể hiện.
Nhà văn Vũ Công Chiến được biết tới qua những cuốn sách đậm màu sắc hoài niệm như Hồi ức lính, Kim Liên một thuở.
Và mới đây, ông phát hành cuốn sách tiếp theo, Chúng tôi thời hậu chiến, là những câu chuyện chưa kể của người lính.
Chiến tranh còn hiện hữu đâu đó sau những lũy tre làng, trong những mái nhà.
Chiến tranh khiến cho những người từng đi qua chiến tranh phải nuốt nước mắt vào trong.
Sự khắc khổ hằn lên những nếp nhăn trên gương mặt, trên những đôi tay đầy vết chai sạn.
Tuy vất vả với đời sống mới, không ai trong số họ đánh mất phẩm chất của người lính.
Họ vẫn hào sảng, lạc quan khi nhớ về quá khứ, hiện tại và tương lai.
Mở đầu tác phẩm là khung cảnh ngày chiến thắng 30 tháng 4 năm 1945.
Những người lính trẻ đang hừng hực khí thế tiến về Sài Gòn, bỗng vỡ òa khi nghe tin địch đầu hàng.
Biết bao cảm xúc.
Hòa cùng tin vui, họ nghĩ về những đồng đội mới hy sinh hôm qua.
Nghĩ đến ngày trở về quê mẹ, nghĩ đến những dự định cho ngày hòa bình sắp trở thành hiện thực.
Số phận những người lính cũng có nhiều đổi thay và người lính Vũ Công Chiến cũng không ngoại lệ.
Đã không ít lần, tác giả tình cờ bắt gặp đồng đội cũ mưu sinh khắp phố phường Hà Nội.
Gặp nhau, mừng vì tìm thấy đồng đội cùng vào sinh ra tử năm xưa.
Buồn và chạnh lòng khi biết cuộc sống nhiều nỗi xót xa. Ở trong chiến tranh thì các anh như thế rồi, hoặc chúng ta như thế.
Đời sống bây giờ như thế này, hãy viết thêm, hãy kể thêm đi, bởi vì dù gì thì gì là chúng ta về chúng ta vẫn có cái tình đồng đội, chúng ta vẫn sống nhân ái, sống tốt với nhau.
Chúng ta vẫn giúp đỡ nhau thì cũng nên viết, nó cũng làm cái gì đấy, một là để lưu lại, thứ hai là cũng kể lại về số phận của mọi người để cho mọi người thấy rằng là cái người lính đi ra từ chiến tranh người ta như thế và người ta vẫn giữ cái phẩm chất như thế.
Vũ Công Chiến nhập ngũ khi vừa có giấy gọi nhập học của trường Đại học Bách khoa Hà Nội chỉ trước đó một tuần.
6 năm, ông chiến đấu tại chiến trường Nam Lào và mặt trận B3 Tây Nguyên.
Là khoảng thời gian tuy không dài, nhưng đó là phần đời dữ dội.
Có sức ám ảnh rất lớn đối với ông.
Cuộc sống đời thường khiến chàng lính trẻ chất phác.
Quen cầm súng chiến đấu có nhiều bỡ ngỡ.
Chàng trai thấy mình lạc lõng giữa đám thanh niên cùng thời.
Thấy mình khác biệt so với những cô cậu tuổi 18 đôi mươi cùng lớp đại học.
Chúng tôi không tiếc cái hy sinh xương máu của mình.
Chúng tôi không tiếc cái tuổi thanh xuân của mình.
Ngày trước mà chúng tôi tham gia chiến đấu.
Bởi vì sao?
Bởi vì chúng tôi chiến đấu, chúng tôi chấp nhận hy sinh.
Chúng tôi mong rằng là cái đất nước mình, cái thế hệ sau là có một cái tương lai tươi đẹp.
Mà trong đó thì có cả người thân và gia đình mình.
Chúng tôi mong muốn cái điều đấy.
Cho nên chúng tôi không tiếc cái đấy.
Thế và chúng tôi muốn gửi gắm một cái điều này.
Là thế hệ chúng tôi đã chiến đấu, đã hy sinh, đã đóng góp như thế là đáng tự hào.
Còn người bây giờ là nếu có nghĩ đến chúng tôi, có nhắc đến chúng tôi.
Xin đừng xây dựng tượng đài.
Mà hãy tự mình sống và xây dựng cuộc sống của dân tộc sao cho nó tốt.
Nhà văn Vũ Công Chiến chọn cho mình một góc làm việc nhỏ nhưng yên tĩnh trong căn nhà.
Thức khuya cùng ngọn đèn bàn, chiếc máy tính và cuốn nhật ký đời lính, ông giấu tận đáy ba lô.
Được mang ra để soi chiếu lại những khoảnh khắc cách đây hơn 40 năm.
Chúng tôi thời hậu chiến là cuốn sách lính kể chuyện lính bằng chất giọng điềm đạm.
Trầm ngâm, chiêm nghiệm.
Nhà văn Vũ Công Chiến đã đem đến cho độc giả muôn mặt người lính sau chiến tranh.
Trong các giải pháp được Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch đưa ra về hỗ trợ tổ chức các hoạt động biểu diễn nghệ thuật.
Có việc hỗ trợ đưa các chương trình lên mạng YouTube.
Chủ trương này mở ra hy vọng cho giới nghệ sĩ sân khấu trên hành trình chinh phục công chúng hiện đại.
Bởi với khả năng kết nối.
Lan tỏa và chia sẻ nhanh chóng của mạng Internet.
Việc số hóa các sản phẩm sân khấu sẽ làm gia tăng tiếp cận của khán giả.
Mở rộng thị phần người xem ngoài nhà hát.
Theo kế hoạch mà Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đang xây dựng.
Nếu lộ trình được thông qua.
Nhà hát trên YouTube sẽ thu hút sự tham gia của 12 đơn vị nghệ thuật công lập thuộc bộ.
Hầu hết các đơn vị nhà hát và nghệ sĩ đều bày tỏ hy vọng.
Dự án này sẽ là cú hích để nghệ thuật sân khấu Việt vươn lên tầm mới.
Khán giả cả nước sẽ có cơ hội xem nhiều tác phẩm sân khấu hay.
Bởi rất nhiều vở diễn phía Nam, khán giả phía Bắc chưa được xem và ngược lại.
Nếu nhà hát YouTube do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức ra mắt.
Khán giả cả nước sẽ có cơ hội xem nhiều tác phẩm sân khấu hay.
Hơn nữa lâu nay vì không được lưu trữ nên nhiều tác phẩm kinh điển.
Sau khi được giản dựng công phu và trình diễn trên sân khấu thì cũng chấm dứt vòng đời.
Là nghệ sĩ, hầu như ai cũng mong muốn vai diễn, vở diễn của mình.
Mình được phổ biến rộng rãi trên các nền tảng internet.
Để đến được với số đông khán giả ngoài nhà hát và lưu truyền đến mai sau. Thứ nhất là nội dung nào hấp dẫn và chất lượng để đưa lên các chương trình kỹ thuật số thì để đảm bảo cái tính nghệ thuật cũng như chất lượng. Thứ hai nữa là phải có tính hấp dẫn, và đã lên môi trường số thì đôi khi nó cũng phải có tính trực tiếp, và như vậy thì sẽ phải có những cái chương trình mà mang tính giao lưu.
Tiếp với khán giả và hấp dẫn và tạo cái niềm tin địa chỉ cho khán giả.
Như vậy thì ngoài ra thì phải là có một kho dữ liệu về nghệ thuật.
Để chúng ta có thể đưa lên được các hoạt động này lên thường xuyên.
Liên tục trên cái kênh YouTube này.
Đây là một cái điều rất là phấn khởi.
Bởi vì thực ra với các đơn vị nghệ thuật truyền thống.
Thì công tác truyền thông quảng bá hiện nay rất hạn chế.
Và đây là một cơ hội để chúng tôi có thể đưa được nghệ thuật truyền thống.
Những cái nét tinh hoa, những cái giá trị.
Về nghệ thuật của truyền thống dân tộc đến với nhiều khán giả nhất.
Nhiều đối tượng khán giả nhất.
Khi mà khủng hoảng khán giả thì sân khấu sẽ phải có một cái sự nhìn lại mình.
Các nghệ sĩ, những người làm sân khấu phải có một cái sự nhìn lại mình.
Đánh giá lại thực tế để mà xem là lúc này ta phải thích ứng bằng cách nào.
Thế thì việc số hóa là một trong những thích ứng đó.
Và nó cũng đem lại những lợi ích nhất định.
Trên thực tế, việc số hóa vở diễn sân khấu.
đã là ước mơ từ lâu của nghệ sĩ
và đối tượng khán giả
Nghệ sĩ và nhà quản lý của nhiều sản diễn.
Bởi ai cũng mong muốn vai diễn, vở diễn của mình.
Được phổ biến rộng rãi trên các nền tảng internet.
Đến được với số đông khán giả ngoài nhà hát.
Hơn nữa, việc số hóa các tác phẩm nghệ thuật.
Cũng là cách để lưu giữ.
Vì không được số hóa nên các tác phẩm kinh điển lâu nay.
Vì thế mà rơi rụng, không lưu trữ được sự chuẩn mực.
Trong giản dựng vở diễn hay diễn xuất của nghệ sĩ.
Kế hoạch đưa các vở kịch lên YouTube.
Được xem là xu hướng hưởng thụ.
Nghệ thuật mới của công chúng trong thời đại công nghệ số.
Đòi hỏi người làm nghề cần thay đổi tư duy.
Chúng tôi sẽ phải xây dựng một cái ban biên tập.
Thực sự là nó có những nghệ sĩ nổi tiếng.
Có những nhà đạo diễn nổi tiếng.
Và có những nhà đạo diễn có nghề.
Để họ tham mưu tư vấn là có chương trình gì hấp dẫn như thế nào.
Ngoài ra thì lại còn phải có một bộ phận.
Để đánh giá lại chất lượng khán giả của khán giả phản hồi. Rồi là.
Ngoài ra là xây dựng chương trình mới.
Thì chọn thế nào để phù hợp với online.
Phù hợp với cái môi trường kỹ thuật số.
Nếu những người thực sự muốn thưởng thức nghệ thuật truyền thống.
Thì họ sẽ đến nhà hát, đến với các đơn vị.
Trong các cái buổi biểu diễn trực tiếp để tương tác.
Cái thứ hai nữa là đây là một cơ hội.
Để cho những người muốn tìm hiểu về nghệ thuật truyền thống.
Và cái tính hấp dẫn của nghệ thuật truyền thống.
Thì rõ ràng nó không phải là.
Ở cái chỗ bí mật của nội dung.
Cái sự bất ngờ.
Mà cái hấp dẫn của nghệ thuật truyền thống.
Đấy là người ta đến với nghệ thuật truyền thống.
Để xem thưởng thức cái tài năng trình độ.
Biểu diễn những cái tinh hoa.
Và những cái tài năng của nghệ sĩ trước khán giả.
Rõ ràng nó có hạn chế đến vấn đề tương tác.
Nhưng đấy cũng là một cái lợi thế là.
Những người thực sự say mê muốn tìm hiểu.
Yêu nghệ thuật truyền thống thì sẽ đến nhà hát.
Để xem những buổi diễn trực tiếp.
Với các cái nghệ sĩ sinh động trước mặt trên sân khấu.
Nhất là sau cái đại dịch Covid.
Khi mà nó làm thay đổi một chút.
Cái thói quen sống của mọi người.
Cái việc chúng ta ở nhà.
Chúng ta tìm kiếm nhiều hơn trên mạng.
Đặc biệt là chúng ta tìm kiếm nhiều hơn trên YouTube.
Thế và rõ ràng nó tạo ra một cái thói quen mới.
Là bây giờ khán giả sẽ coi YouTube.
Một cái kênh để mà khi họ cảm thấy họ.
Họ thèm được xem sân khấu.
Thì họ sẽ tìm đến YouTube.
Nếu như họ không có điều kiện để đến rạp.
Xoay quanh đề xuất đưa những sản phẩm.

Cũng có không ít băn khoăn về tính khả thi.
Cũng như nguy cơ xuất hiện những hiệu ứng ngược.
Như khả năng tương tác.
Trao truyền cảm xúc trực tiếp giữa nghệ sĩ biểu diễn.
Với người xem tại rạp.
Hay sụt giảm lượng khán giả trực tiếp đến rạp.
Tuy nhiên thì giới sân khấu vẫn cứ mong ước rằng.
Một vở diễn sân khấu thì phải được.
Gặp gỡ khán giả trực tiếp.
Ở không gian của sân khấu.
Bởi vì ngôn ngữ sân khấu là vậy.
Là truyền cảm, là sự giao cảm.
Giữa nghệ sĩ và người xem.
Hơn nữa là cái không gian sân khấu cũng vậy.
Khi ta xem qua mạng.
Thì rõ ràng với một cái hình ảnh của công nghệ như thế.
Thì nó không thể nào hiển hiện đủ đầy đủ nhất.
Thực trạng cái tác phẩm.
Mà nó hiển hiện rõ ràng trực tiếp trên sân khấu.
Khi xem những tác phẩm thông qua mạng.
Thì không bao giờ có thể đầy đủ như ngồi trong rạp.
Và người ta sẽ không bao giờ người ta hiểu được.
Cái cảm giác nếu như ai đó chưa từng đến.

Thì sẽ không thể nào hiểu nổi cái cảm giác sung sướng.
Của cái người hưởng thụ những cái giá trị nghệ thuật trực tiếp.
Tuy nhiên, chủ trương đưa các sản phẩm sân khấu.
Lên môi trường số là đề xuất phù hợp.
Với xu hướng hưởng thụ nghệ thuật mới của công chúng.
Trong thời đại công nghệ số.
Nhất là ở thời điểm sau dịch Covid mười chín.
Nhu cầu giải trí trực tuyến càng gia tăng.
Song thực hiện chủ trương này thế nào?
Chưa thật sự hiệu quả.
Thì cần có sự tính toán kỹ lưỡng.
Đây sẽ là kênh quảng bá có lợi.
Đối với các loại hình sân khấu truyền thống lâu nay.
Vẫn loay hoay khi tiếp cận với khán giả. Hà Nội trong những ngày hè nắng nóng gay gắt.
Thầm mong sao hè đi thật nhanh.
Để đón mùa thu, gió heo may.
Se lạnh tràn về, bỗng văng vẳng.
Đâu đó là.
Những giai điệu sâu lắng.
Da diết của bài hát.
Mà ca sĩ Hồng Nhung thể hiện.
Có phải em mùa thu Hà Nội?
Do nhạc sĩ Trần Quang Lộc.
Sáng tác cách đây mấy thập kỷ.
Tháng 8 mùa thu, lá khởi vàng chưa nhỉ?
Từ độ người đi.
Thương nhớ âm thầm.
Có phải em là mùa thu Hà Nội?
Tuổi phong sương.
Ta cũng gắng đi tìm.
Tuổi phong sương.
Anh cũng gắng đi tìm.
Có phải em?
Mùa thu xưa.
Có bóng mùa thu.
Thức ta lòng sáng mùa.
Mùa thu Hà Nội được biết đến như là.
Mùa tình yêu.
Của sự lãng mạn.
Khi mà màu sắc.
Âm thanh, hình khối, đường nét.
Tất cả là đều đều.
Mơ mộng hơn, mơ màng hơn.
Như là một bức tranh mà được đưa qua.
Một cái kính lọc làm cho.
Là mọi thứ trở nên lung linh hơn.
Và lòng người trở nên nao nao hơn.
Chính vì thế khi mỗi một lần mà hát.
Câu hát của nhạc sĩ Trần Quang Lộc là.
Có chắc mùa thu lá khơi vàng chưa nhỉ?
Từ độ người đi.
Thương nhớ âm thầm.
Đấy là những cái câu hát mà.
Đối với Hồng Nhung, mỗi một lần hát.
Đều cảm thấy là rất.
Rất là nao nao.
Đúng là một cái trạng thái tình cảm.
Của con người ở Hà Nội.
Vào mùa thu, mùa của ước mơ.
Nhạc sĩ Trần Quang Lộc sinh tại Gio Linh, Quảng Trị.
Ông theo học âm nhạc tại Trường Quốc gia Âm nhạc Huế năm 20 tuổi.
Tốt nghiệp, ông vào học một đại học nữa ở Sài Gòn.
rồi bắt đầu sáng tác vào năm một nghìn chín trăm bốn mươi sáu
Để rồi 10 năm sau đó.
Nhạc sĩ có tuyển tập đầu tay.
Là hát bên dòng sông xưa.
Những tác phẩm của nhạc sĩ Trần Quang Lộc.
Hầu hết đều mang sắc thái tình quê hương, tình người.
Thời kỳ đó thì rất nhiều nhạc sĩ.
Người ta sáng tác theo những cái thể điệu như là.
Thì ông Trần Quang Lộc lại chọn.
Một cái cách tự sự rất là chậm rãi.
Slow, nhẹ nhàng và.
Cái giai điệu và ca từ của ông giống như là những cái.
Có cái khuynh hướng là bán cổ điển.
Nghe rất là.
Khác với các nhạc sĩ thời đó.
Nói chung là anh là một tác giả ca khúc nhưng mà rất là có cá tính.
Và để lại một cái gia tài.
Âm nhạc mà khiến người ta cũng thấy là rất có ấn tượng.
Nhạc sĩ Trần Quang Lộc không sinh ra ở Hà Nội.
Ông cũng viết về Hà Nội không nhiều.
Nhưng mỗi khi nhắc đến Hà Nội.
Trong những giai điệu vang lên.
Thì không thể thiếu vắng ca khúc.
Có phải em mùa thu Hà Nội.
Có phải em mùa thu Hà Nội?
Cũng được đánh giá là bài hát nổi tiếng nhất.
Trong gia tài 600 ca khúc của nhạc sĩ Trần Quang Lộc.
Nhà thơ Tô Như Châu có.
Khoe với Trần Quang Lộc là.
Tôi có cái bài thơ này.
Là bài thơ.
Có phải em mùa thu Hà Nội.
Nhưng mà cái bài thơ rất là dài.
Hơn 100 câu cơ.
Gần 5 trang đánh máy.
Nhưng mà lời thơ thì rất là đẹp.
Ông Trần Quang Lộc.
Ông chắt lại.
Ông lấy những câu hay nhất.
Những khâu đắt nhất.
Trong bài thơ đó.
Ông lọc ra.
Chỉ trong một đêm.
Là ông sáng tác được cái bài.
Có phải em mùa thu Hà Nội.
Ngay từ lần đầu tiên được thu thanh bài hát này.
Cho đến khi.
Mỗi một lần biểu diễn bài hát này.
Và cả hai ba lần.
Được mời để ghi hình.
Cho bài hát này.
Thì Hồng Nhung.
Mỗi một lần đều thầm cảm ơn ông.
Vì đã cho mình.
Cho các ca sĩ.
Và cho thật nhiều khán giả.
Một bài thơ.
Một bài nhạc.
Một cuốn phim.
Vô cùng là lãng mạn về.
Về Hà Nội.
Những vần thơ giàu chất trữ tình.
Ngày sang thu.
Anh lót lá em nằm.
Bên trời xa sương tóc bay.
Khiến chàng nhạc sĩ trẻ.
Trần Quang Lộc.
Khi đó xao xuyến.
Chỉ trong một đêm.
Trào dâng cảm xúc.
Như một giấc mơ.
Nhạc sĩ Trần Quang Lộc.
Đã hoàn thành sáng tác của mình.
Ca khúc cùng tên bài thơ.
Đã ra đời.
Trong một đêm mộng như vậy.
Khi sáng tác ra bài thơ.
Và ca khúc bất hủ này.
Cả nhà thơ Tô Như Châu.
Và nhạc sĩ Trần Quang Lộc.
Đều chưa từng có dịp.
Đặt chân tới Hà Nội.
Nhưng với họ.
Hà Nội luôn là nơi rất đẹp.
Rất lãng mạn.
Nhất là vào mùa thu.
Vùng đất Đà Nẵng.
Thời điểm đó cũng có nhiều người Hà.
Trong đó có cả.
Những nghệ sĩ Hà Nội.
Cùng sinh hoạt chung.
Những nghệ sĩ.
Được nghe rất nhiều.
Về Hà Nội.
Với nỗi nhớ thương khắc khoải.
Vừa sáng tác xong.
Thì ông được.
Một cái giọng hát.
Rất là nổi tiếng.
Một người Hà Nội gốc.
Đó là nữ danh ca.
Bà Thái Thanh.
Hát trên sóng phát thanh.
Và trên sóng truyền hình.
Là.
Bài hát nổi tiếng liền.
Khoảng 2 tháng sau thôi.
Chính quyền Sài Gòn.
Ra lệnh là.
Tịch thu bài hát.
Và không cho hát nữa.
Và từ đó thì bài hát đó nó.
Đi vào trong cái sự.
Quên lãng đi.
Mãi tới 20 năm sau.
Khoảng đầu thập kỷ 90.
Ca sĩ Hồng Nhung.
Là người đưa bài hát.
Có phải em?
Mùa thu Hà Nội.
Trở lại với công chúng.
Yêu âm nhạc.
Chợt nghe em hát.
Với một cảm xúc mới lạ.
Album Chợt Nghe Em Hát.
Với ca khúc Có Phải Em.
Mùa thu Hà Nội.
Đã lập nên một kỷ lục.
Vào năm 1994.
Khi 30.000 bản.
Được bán trong vòng một tuần.
Album cũng góp phần.
Làm nên tên tuổi.
Một diva của Việt Nam.
Là ca sĩ Hồng Nhung.
Người sau này được mệnh danh.
Là ca sĩ hát nhiều ca khúc.
Về Hà Nội nhất.
Ca sĩ thể hiện.
Hay nhất về Hà Nội. Nghe đâu đây là ướt và mi xanh, nghe đâu đây hồn Trưng Vương sóng hát. Điều bất ngờ đáng quý là không những cái CD mà làm chơi nghệ.